Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa có văn bản đồng ý chủ trương cải tạo và phân luồng giao thông.
Cụm nút giao thông phía tây cầu Rồng thuộc quận Hải Châu do thường xuyên xảy ra ủn tắc.
Mất trật tự an toàn giao thông, đặc biệt là vào các khung giờ cao điểm.
Theo đó, phương án cải tạo và phân luồng giao thông cụ thể như sau.
Trên tuyến đường Nguyễn Văn Linh, đoạn từ Lê Đình Dương đến Bạch Đằng sẽ được cải tạo.
Thu hẹp dải phân cách ở giữa để mở rộng mặt đường, kéo dài dải phân cách hướng vào nút.
Nhằm tăng khả năng thông hành của dòng xe lưu thông, bố trí làn rẽ phải liên tục.
Và kẻ vạch sơn kiểu mắc võng trên đường Nguyễn Văn Linh, không cho phép các phương tiện dừng đỗ xe.
Cản trở dòng xe này. Đối với tuyến đường Trần Phú, thu hẹp vỉa hè, mở rộng mặt đường Trần Phú.
Đoạn từ Hoàng Văn Thụ đến Lê Đình Dương từ 3 làn xe lên 4 làn xe, cải tạo một phần vỉa hè.
Để mở rộng mặt đường hiện trạng, tăng diện tích cho các dòng phương tiện dừng chờ đèn trước khi vào nút.
Hướng dẫn phương tiện lưu thông vào đúng làn đường. Về lâu dài, Ủy ban Nhân dân thành phố đã có chủ trương.
Đầu tư dự án hầm chui ở phía tây cầu Rồng, một hạng mục bổ sung thuộc dự án phát triển bền vững thành phố Đà Nẵng.